Liên quan trong vụ lừa đảo chạy điều động nhằm điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi địa phương khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đào Ngọc Cảnh, chú thành phố Đà Nẵng về hành vi môi giới hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Trần Trí Mãnh.
Trong quá trình điều tra, Mãnh đã khai báo ra nhóm đối tượng Đào Ngọc Cảnh.
Ngô Văn Trọng, Vũ Văn Quý và Hoàng Thị Tâm đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có liên quan đến Mãnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang xác định Cảnh đã môi giới hối lộ cho Mãnh.
Dùng số tiền 20 tỷ đồng hối lộ để nhờ nhóm Trọng, Tâm và Quý đưa hối lộ cho người giữ chức vụ cao.
Để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác.
Và Mãnh đã chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm theo yêu cầu của Trọng.
Sau đó Quý đã không thể thực hiện được âm mưu nêu trên nên Quý, Tâm, Trọng đã bàn bạc.
Chỉ chuyển lại cho Mãnh số tiền 7,4 tỷ đồng. Số tiền còn lại 2,6 tỷ đồng bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Hải Hà, trú tại Đồng Thái, An Dương, Hải Phòng, kẻ mạo danh cán bộ công an.
Thực hiện hàng loạt phi vụ lừa đảo.
Trước đó ngày 9 tháng 11 năm 2021, đối tượng Hà bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khi đang nhận 250 triệu đồng của một bị hại tại một quán cà phê trên đường Mạc Đăng Doanh, quận Dương Kinh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Hải Hà thừa nhận tự xưng là đại tá công an.
Có mối quan hệ có thể xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xin việc làm, chạy án tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Thậm chí đối tượng này còn bịa ra thông tin sắp được Bộ Công an điều động về làm lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng.
Tính đến thời điểm bị bắt, Nguyễn Hải Hà đã chiếm đoạt của nhiều bị hại khác với số tiền trên 2 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa phát hiện bắt quả tăng hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển số 30E năm.
Lưu thông theo hướng Bảo Lâm Cao Bằng, thành phố Hà Giang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên, cùng chú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra trong cốp xe đã phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi trộm cắp dây cáp đồng viễn thông trên địa bàn.
Vào khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 3, điều khiển xe ô tô tải đi từ xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc đến địa bàn huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Để trộm cắp tài sản.
Khi đến trạm phát sóng V3 tại khu vực thôn Bắc Ái, thấy không có ai trông giữ, Đặng Văn Nhâm cảnh giới.
Còn Nguyễn Văn Thái và Nguyễn Văn Hiền đem theo kìm cộng lực phá cửa vào phòng máy cắt trộm 27,4 kg lõi đồng dây cáp.
Sau đó tiếp tục đi trộm cánh hai cửa sắt tại một khu trường học gần đó rồi mang đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Trơn Thành đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam công nhân, nạn nhân được xác định là tử vong do rơi từ giàn giáo xuống đất.
Nạn nhân là ông Trương Văn Hân, 50 tuổi, quê ở Quảng Bình, là công nhân thi công xây dựng nhà xưởng.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Samwon IND thuộc khu công nghiệp Minh Hưng 3, xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 3, ông Hân.
Đứng trên giàn giáo cao cách đất khoảng 3 mét để làm việc.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, anh Hân đã phát hiện anh ngã xuống đất và mặc dù đã được đưa đi cấp cứu.
Song do vết thương quá nặng, đến chiều tối cùng ngày nạn nhân đã tử vong.
Ngày 20 tháng 3, Công an tỉnh Bình Phước cho biết sau 24 giờ xảy ra vụ cướp tài sản.
Tại địa bàn thôn Đồng Tháp, xã Phước Tân, huyện Phú Riềng, qua công tác phối hợp với các đơn vị địa phương.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh đã điều tra làm rõ vụ án, truy bắt thủ phạm gây án.
Thu hồi một phần tài sản và hung khí vụ cướp.
Vụ cướp xảy ra vào giữa trưa ngày 18 tháng 3.
Bị hại là bà Nguyễn Thị Kim Hồng, 52 tuổi, trú thôn Đồng Tháp, xã Phước Tân, huyện Phú Riềng.
Là người thu mua hạt điều.
Bị một đối tượng đeo khẩu trang không nhìn rõ mặt dùng dao nhọn đe dọa khống chế.
Gây thương tích cho bà.
Cướp đi chiếc túi bên trong có khoảng 50 triệu đồng.
Tên cướp đã lên chiếc xe mô tô hiệu Yamaha Sirius màu đen đỏ tẩu thoát sau khi gây án.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp cùng các đơn vị công an địa phương.
Tổ chức điều tra truy xét và sau 24 giờ đã xác định được chiếc xe mô tô nghi vấn liên quan đến vụ án.
Mang biển số 93K1 034.
Do Võ Văn Phương, 29 tuổi, trú thôn Phước Yên, xã Phước Tính, thị xã Phước Long là chủ xe.
Phương được mời đến cơ quan công an làm việc.
Qua công tác đấu tranh, Phương đã khai nhận.
Do nợ một khoản tiền mà không có tiền trả nợ nên đã lên kế hoạch đi cướp.
Từ lời khai của Phương, cơ quan công an đã thu giữ được con dao hung khí Phương gây án và số tiền 25 triệu đồng.
Cơ quan công an đã ra hiệu lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp Võ Văn Phương để phục vụ công tác điều tra.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu, bị cáo Trần Văn Phải, 52 tuổi, ngụ tại xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử và tuyên án 12 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, vào khoảng 7 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Bị cáo Phải đã dùng xuồng máy vận chuyển thuê hơn 2.700 bao thuốc lá điếu ngoại các loại từ Campuchia.
về xã Thường Lạc với tiền công 350.000 đồng.
Khi về đến thủy phận mương Ba Chánh thuộc ấp 1 xã Thường Lạc.
Thì bị tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Kết thúc điều tra, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Phải 1 năm tù giam về tội vận chuyển hàng cấm.
Từ việc cơi nới xây dựng nhà ống khép kín, lồng sắt bao quanh để bảo vệ tài sản.
Trước thực tế này, thì ngành chức năng địa phương tỉnh Lâm Đồng đã triển khai nhiều giải pháp quan trọng.
Vận động nhân dân tháo dỡ, bố trí lối thoát hiểm.
Thiết kế thêm cửa thoát hiểm phù hợp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự về vấn đề này.
Kinh doanh bán sỉ và lẻ các mặt hàng giày dép tại nhà riêng ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Ngoài xây dựng kiên cố, trên sân thượng của gia đình mình, ông Mai Văn Thịnh đã thiết kế thêm tường rào thép bao quanh.
Để phòng chống trộm cắp và đảm bảo an ninh.